Bão số 6 di chuyển chậm và có đường đi phức tạp, vì vậy các địa phương cần chủ động trong các phương án ứng phó.
Đó là yêu cầu của Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai Nguyễn Xuân Cường.
Tại cuộc họp với các thành viên Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai diễn ra ngày hôm nay tại Hà Nội.
Nhiệm vụ trọng tâm trước mắt được đưa ra tại cuộc họp là tập trung kêu gọi tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Chủ động di chuyển ra khỏi vùng nguy hiểm, nơi bão đi qua.
Do hướng di chuyển của bão còn phức tạp trong vài ngày tới.
Cộng thêm với tác động của gió mùa đông bắc sẽ làm gió mạnh trên biển và mưa lớn trên đất liền.
Vì vậy các địa phương cần theo dõi sát diễn biến của bão để có phương án cụ thể.
Tránh tư tưởng chủ quan trong ứng phó với bão.
Theo báo cáo, tính đến 6 giờ sáng nay, Bộ đội biên phòng các tỉnh ven biển từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa.
Đã phối hợp với các địa phương, gia đình chủ tàu thông báo kiểm đếm hướng dẫn cho 62.637 phương tiện tàu thuyền.
Với khoảng 257 người biết về vị trí và hướng di chuyển của bão số 6.
Để chủ động phòng tránh và di chuyển ra khỏi vùng nguy hiểm.
Tại cuộc họp, đồng chí trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu.
Riêng với ngành thủy sản, cần chú ý các giải pháp an toàn cho nuôi trồng thủy sản ở trên biển.
vì đang là thời kỳ thu hoạch lúa mùa vì vậy các địa phương cần đẩy nhanh
việc thu hoạch lúa mùa vì vậy các địa phương cần đẩy nhanh việc thu hoạch lúa mùa
Thu hoạch theo phương châm xanh nhà hơn già đồng, sẵn sàng các phương án tiêu thoát nước.
Cho các cây trồng trong trường hợp mưa lớn. Đồng thời kiểm tra đảm bảo an toàn hồ chứa.
Chủ động phối hợp với các đơn vị liên quan khi có sự cố xảy ra.